Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên tòa phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, xem xét kháng cáo của 6 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, đề nghị giảm từ 30 đến 36 tháng tù với bị cáo Vũ về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Phan Huy Anh Vũ bị tuyên phạt 19 năm tù về các tội nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm

Tuân, trưởng nhóm hồ sơ Ban Quản lý Dự án 1 công ty AIC sơ thẩm 3 năm, cũng được Viện Kiểm sát đề nghị giảm án phạt tù.
Riêng Hoàng Thị Thúy Nga, cựu Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị đề nghị bác toàn bộ kháng cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm do Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt 12 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Sau một thời gian ngắn.

Tùng cũng móc nối với một số đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương để hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy khép kín từ Lào qua Thanh Hóa rồi vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương tiêu thụ.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh đã khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Văn Phúc, 27 tuổi, trú tại huyện Tuy Phước để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó Lê Văn Phúc.
Trên đường đi nhậu về, đến khu vực xã Canh Vinh, huyện Vân Canh thì phát hiện chị Nguyễn Thị Trúc Ly đang đi phía trước nên dùng dao khống chế chị Ly để cướp tài sản.
Trong lúc giằng co, chị Ly vừa kêu cứu, vừa giật được con dao của đối tượng và ném đi.
Sợ bị phát hiện, đối tượng bóp cổ chị Ly, đồng thời cướp đi một chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Lúc này người dân ở gần đó chạy ra và hỗ trợ khống chế bắt giữ đối.
Tượng Lê Văn Phúc đã có 3 tiền án về các tội cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Vừa mới ra tù vào tháng 5 năm 2022 thì tiếp tục phạm tội.
Thưa quý vị, vào lúc 7 giờ 40 phút sáng nay 23 tháng 5, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại dãy kho xưởng sản xuất nằm tại địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bùng phát tại một kho xưởng tại khu vực đền Lừ Ba.
Quận Hoàng Mai và nhanh chóng lan ra bốn kho bên cạnh.
Cùng với đó có tiếng nổ phát ra từ hiện trường vụ cháy.
Nhận được thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai.
Nhanh chóng điều động phương tiện chuyên dụng cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường tổ chức dập lửa.
Do đám cháy lớn, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hai Bà Trưng cũng triển khai lực lượng đến chi viện.
Thời điểm xảy ra cháy khói bốc cao và nhiều, vụ việc không gây thiệt hại về người.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thời gian gần đây tại tỉnh Đắk Lắk, trong khi tình trạng nhiều điểm du lịch tự phát hoạt động diễn ra tương đối phức tạp.
Khiến cho chính quyền địa phương phải loay hoay tìm hướng xử lý.
Thì ngay tại các điểm du lịch được cấp phép lại đang xuất hiện tình trạng sử dụng các phương tiện hoán cải.
Phương tiện không đủ điều kiện hoạt động theo quy định để vận chuyển khách du lịch.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đầu tháng 11 năm 2022, hai nhân viên của khu du lịch Thác Dreinu, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Sử dụng ô tô địa hình chở theo bốn khách du lịch đi tham quan.
Khi đến đoạn đường chạy ở mép sông Sêrêpốk thì xảy ra sự cố khiến chiếc xe lao xuống sông.
Những người ngồi phía sau đã nhanh chóng nhảy khỏi xe thoát thân.
Riêng chiếc xe cùng tài xế bị nước cuốn mất tích.
Tài xế xấu số trên. Dàn xe ô tô này thuộc quản lý của khu du lịch Thác Renu. Hàng ngày, tùy theo nhu cầu, chúng sẽ được sử dụng để chở du khách tham gia hoạt động du lịch mạo hiểm.
Di chuyển ở nơi địa hình trắc trở.
Vì vậy, chủ nhân của những chiếc xe này cũng đã độ chế lại công năng cho phù hợp.
Điều đáng lo là không ai có thể đảm bảo được rằng những chiếc xe này có an toàn hay không.
Khi mà hạn đăng kiểm đã hết từ lâu.
Tiềm ẩn cái nguy cơ là mất an toàn giao thông, trong đó có cũng và an toàn của du khách nữa.
Tuy nhiên, cái việc xử lý vi phạm này thì theo quy định tại Nghị định 100 của Chính phủ.
Về quy định là xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt thì là.
Thẩm quyền thanh tra Sở Giao thông Vận tải là không có thẩm quyền xử lý cái xe trong hoạt động trong cái nội bộ khu du lịch.
Không chỉ hết hạn đăng kiểm, nhiều điểm du lịch còn sử dụng xe cải hoán để chở khách du lịch.
Theo quan sát, phần đầu xe, buồng lái, phần ghế ngồi được giữ nguyên.
Còn phần cửa xe bị cắt bỏ toàn bộ. Các xe này đều không có biển số, chỉ đánh số thứ tự.
Trên cả ghế lái và ghế hành khách đều không được bố trí dây an toàn, trên xe không có tem kiểm định.
Do đó việc này chúng tôi cũng đề nghị cái Sở Văn hóa Thể thao Du lịch cũng như chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra về cái quy định và điều kiện kinh doanh để xử lý theo thẩm quyền.
Sở Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị để mà xử lý cái tình trạng nêu trên theo thẩm quyền.
Theo quy định hiện nay, các phương tiện khi cải hoán buộc phải được kiểm định lại và cấp tem kiểm.
Định việc không chấp hành sẽ tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho du khách.
Tài xế lái xe và ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch của địa phương.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Vừa phát đi thông tin cảnh báo về việc hiện nay trên mạng xã hội xuất hiện một số clip có hình ảnh.
Nhân vật tự xưng là nhân viên y tế tại các bệnh viện lớn, lương y, tư vấn bệnh, quảng cáo thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe là thuốc chữa bệnh để bán sản phẩm. Bộ Y tế khẳng định bất kỳ lương y.
Bác sĩ, nhân viên y tế nào tham gia quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe là vi phạm quy.
Định của pháp luật hiện hành. Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng cần cảnh giác với.
Các clip giới thiệu là bác sĩ, lương y, tư vấn bệnh, tư vấn dùng sản phẩm chữa bệnh. Người tiêu.
Dùng cũng cần cảnh giác với các clip giới thiệu từng là các bệnh nhân dùng sản phẩm thực phẩm.
Chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe có thể khỏi bệnh. Việc tin theo các nội dung quảng cáo sai sự.
Thật khiến người bệnh không đến ngay các cơ sở y tế để được khám chữa bệnh kịp thời, sẽ bỏ qua giai.
Đoạn điều trị khỏi bệnh, không những tổn thất về kinh tế mà còn tổn hại đến sức khỏe.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại trường mầm non Thuận Sơn, xã Thuận Sơn, huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An khiến 76 trẻ nhập viện. Theo kết quả kiểm nghiệm của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ.
Sinh thực phẩm quốc gia thì nguyên nhân của vụ ngộ độc là do vi khuẩn tụ cầu vàng có trong sữa chua.
Lên men do bếp ăn của nhà trường tự làm. Tụ cầu vàng là một loại vi khuẩn tụ cầu có tính độc cao.
Có thể kháng với nhiều loại kháng sinh nếu như người bệnh không tuân thủ điều trị của bác sĩ.
Đây là loại vi khuẩn gây nên nhiều bệnh cấp tính nặng, rất khó điều trị và có thể dẫn tới tử vong.
Nếu không được trị liệu kịp thời. Nếu ăn phải nguồn thực phẩm có nhiễm tụ cầu thì rất dễ bị ngộ độc.
Thức ăn. Vi khuẩn này thường xâm nhập vào thực phẩm khi quá trình chế biến, bảo quản không đảm bảo.
Vệ sinh. Để phòng tránh ngộ độc thực phẩm, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Nghệ An đã có văn bản.
Đề nghị Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An chỉ đạo tăng cường công tác đảm bảo.
An toàn thực phẩm trong các cơ sở giáo dục có tổ chức bếp ăn bán trú. Phòng y tế, trung tâm y tế.
Tham mưu Ủy ban nhân dân huyện Đô Lương xử lý vi phạm hành chính đối với bếp ăn tập thể trường mầm non.
Thuận Sơn, xã Thuận Sơn, huyện Đô Lương, đồng thời chỉ đạo các đơn vị có liên quan tăng cường đảm bảo.
Công tác an toàn thực phẩm tại các cơ sở giáo dục có bếp ăn bán trú trên địa bàn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát.
Hình sự công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Minh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường.
Trú tại 173 Thanh Nhàn, phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có sẹo không rõ hình 0,5 x 0,3 cm, cách 5 cm trên trước đầu lông.
Mày phải. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Quang Huy, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú.
Tại Phan Chu Trinh, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Phạm Đức Khải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường.
Huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau.
Đuôi lông mày trái. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các.
Đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần.
Nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có.
Giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng, tuyệt đối không.
Nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình công an.
Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.